Đối ngoại quốc phòng Việt Nam là bộ phận quan trọng của nền ngoại giao nhà nước Việt Nam.
Mục tiêu của đối ngoại quốc phòng Việt Nam là thiết lập và phát triển quan hệ về quốc phòng.
Với tất cả các nước trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau nhằm góp phần vào công cuộc.
Củng cố quốc phòng, an ninh, xây dựng lực lượng vũ trang, giữ vững môi trường hòa bình.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công cuộc đổi mới đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Defense diplomacy of Vietnam is an important part of the Vietnam.
Diplomacy sector. The goal of Vietnam's defense diplomacy is establishing and developing.
với tất cả các nước trên cơ sở bình đẳng tôn trọng lẫn nhau nhằm góp phần vào công việc
phát triển quan hệ về quốc phòng an ninh xây dựng lực lượng vũ trang giữ vững môi trường hòa bình
tạo điều kiện thuận lợi cho công việc phát triển quan hệ về quốc phòng an ninh xây dựng lực lượng vũ trang
tạo điều kiện thuận lợi cho quốc phòng an ninh xây dựng lực lượng vũ trang tạo điều kiện thuận lợi cho quốc phòng
Tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với những chia sẻ của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng với chủ đề.
Đối ngoại quốc phòng góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam.
Như thường lệ, tiếp theo sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên, xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Tối ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn cấp cao đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và hàng đầu thế giới G20.
Và thăm chính thức Nhật Bản theo lời mời của Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Với 57 hoạt động trong chương trình làm việc khẩn trương từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Chuyến công tác tại Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đạt nhiều kết quả tích cực.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác song phương giữa hai nước.
Thể hiện tinh thần chủ động hội nhập quốc tế, đóng góp tích cực với hội nghị thượng đỉnh G20.
Với tư cách khách mời đặc biệt, Thủ tướng đã tham gia thảo luận tại tất cả các phiên họp của hội nghị thượng đỉnh G20.
Tại Osaka và đóng góp ý kiến vào dự thảo tuyên bố chung của hội nghị.
Kết thúc 2 ngày thảo luận 28, 29 tháng 6, hội nghị đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo G20.
Trong đó khẳng định tiếp tục hợp tác, phối hợp trong các vấn đề kinh tế toàn cầu.
Ủng hộ các sáng kiến của nước chủ nhà Nhật Bản về đổi mới sáng tạo.
Đề cao vai trò phụ nữ và lưu truyền dữ liệu tin cậy, an toàn.
Bên lề hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp, hội kiến, trao đổi song phương.
Với lãnh đạo các nước G20, các tổ chức quốc tế, Chủ tịch Trung Quốc, các tổng thống Nga, Hoa Kỳ, Pháp, Hàn Quốc, Chile.
Các thủ tướng Đức, Canada, Australia, Ấn Độ, Chủ tịch Ủy ban châu Âu, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Để trao đổi về các biện pháp tăng cường và đưa vào chiều sâu quan hệ với các đối tác.
Cũng như giải quyết các vấn đề cụ thể.
Trong ngày 1 tháng 7 tại Tokyo, Thủ tướng đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ trao đổi các văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng đã có một số hoạt động xúc tiến đầu tư Việt Nam, Nhật Bản.
Tiếp lãnh đạo một số địa phương tại Nhật Bản và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Có thể nói, chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 và thăm chính thức Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã góp phần quan trọng vào việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Nâng cao vị thế quốc gia, đóng góp tích cực, chủ động, có trách nhiệm vào việc giải quyết các vấn đề quốc tế.
Góp phần vì hòa bình, phồn vinh, hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới. Quý vị vừa theo dõi những thông tin.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thượng tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, ông có thể chia sẻ những kết quả mà chúng ta đạt được trong công tác đối ngoại quốc phòng thời gian vừa qua?
Từ khi mà chúng ta có cái nghị quyết 8 Trung ương 8 khóa 9.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc. Trong đó thì xác định là đối ngoại và trong đó có đối ngoại quốc phòng.
Là một mặt trận để mà xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời bình bằng biện pháp hòa bình.
Thì với cái ánh sáng của nghị quyết Trung ương 8 khóa 9 như vậy.
Thì Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng là đẩy mạnh hoạt động đối ngoại quốc phòng.
Cả song phương và đa phương.
Có thể nói là các hoạt động song phương thì chúng ta đã có được cái mối quan hệ.
Với tất cả các.
Cái nước lớn, các nước trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Quan hệ tốt với các nước ASEAN, các nước lớn khác trong khu vực và trên thế giới.
Và duy trì được cái quan hệ bạn bè thân thiết, tin cậy với bạn bè cũ.
Đặc biệt là các bạn Lào, Campuchia hay là Cuba.
Trong cái đối ngoại quốc phòng thì nó có những cái đặc thù mang lại hiệu quả tốt.
Ví dụ đối ngoại biên giới.
Cái đối ngoại biên giới nó rất là đặc biệt.
Ở chỗ là đối ngoại nhưng mà để bảo vệ biên giới.
Mà muốn được bảo vệ được biên giới, mà bảo vệ trong đó có bảo vệ hòa bình.
Thì chúng ta phải có quan hệ tốt với cái lực lượng bảo vệ biên giới và nhân dân của nước đối diện.
Đối với chúng ta là Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Thì chúng ta cũng đã làm rất tốt cái nhiệm vụ này.
Có thể nói là cái đường biên giới trên bộ và trên vịnh Bắc Bộ của chúng ta.
Cho đến nay là một cái đường biên giới ổn định, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Chúng ta tự tin rằng là chủ quyền của đất nước sẽ không bị xâm hại bất kỳ một.
Chút nào và chúng ta tin rằng chúng ta giữ được hòa bình.
Có những điều khác biệt, ví dụ như vấn đề Biển Đông.
Thì chúng ta không né tránh trong cái công tác đối ngoại quốc phòng.
Và chúng ta minh bạch cái quan điểm chủ quyền.
Chúng ta đấu tranh nhưng mà trên tinh thần là đối tác.
Với các nước có tranh chấp chủ quyền ở Việt Nam.
Chúng ta tạo dựng không khí hòa bình, không để xảy ra đối đầu.
Nhưng không nhân nhượng về chủ quyền.
Và chúng ta đã làm được điều ấy. Cho đến nay thì.
Chủ quyền lãnh thổ chúng ta vẫn giữ vững.
Đó là một cái số nét khái quát nhất về cái đối ngoại quốc phòng.
Một cái đặc thù nữa của đối ngoại quốc phòng ấy.
Đấy là cái công tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Khắc phục hậu quả chiến tranh là cái nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Từ ngay sau các cái cuộc chiến tranh chấm dứt.
Tuy nhiên là cái nguồn lực nó không đủ.
Cho nên là chúng ta phải vận dụng cái nguồn lực từ nước ngoài.
Trong đó cả những cái nước là kẻ thù cũ của chúng ta.
Để đề nghị, yêu cầu và đấu tranh với họ.
Phải góp tay vào để khắc phục những cái hậu quả mà họ đã gây ra tại Việt Nam.
Điển hình nhất là các hoạt động để khắc phục cái hậu quả bom mìn.
Trên rất nhiều, đã trả được rất nhiều cái đất đai ô nhiễm bom mìn.
Về cho nhân dân để sản xuất sinh hoạt an toàn.
Hay là về khắc phục hậu quả chất độc hóa học dioxin.
Chúng ta đã có hoàn thành dự án khắc phục ở Đà Nẵng.
Và đã khởi công cái dự án ở Biên Hòa.
Với một cái số ngân sách rất là lớn.
Hợp tác của phía chính phủ Hoa Kỳ.
Bên cạnh cái hợp tác song phương ấy, thì chúng ta cũng.
Tăng cường hợp tác đa phương và đi vào thực chất.
Trước hết là trong các nước ASEAN.
Chúng ta hãy nhớ lại năm 2010.
Việt Nam là nước tổ chức đầu tiên.
ADMM cộng, tức là Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN.
Cộng với 8 nước lớn.
Ở trên thế giới hiện nay thì không có cái cấu trúc nào như thế cả.
Khi mà những cái nước dường như đối đầu với nhau.
Thì phải ngồi với nhau trong một cái bàn.
Và bàn về hòa bình.
Thì đây là một cái cấu trúc mà không chỉ các nước ADMM.
Mà rất nhiều nước trên thế giới hiện nay.
Mong muốn được nghiên cứu và tham gia.
Đặc biệt chúng ta cũng đã đưa được lực lượng.
Đi hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đây là vấn đề rất là mới.
Và chúng ta đã tiếp cận rất nhanh với nhiệm vụ.
Có thể nói sau 5 năm thì chúng ta đã có tên trong bản đồ.
Những cái nước hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và không hề kém những cái nước lớn.
Mặc dù chúng ta chỉ cử ít người đi thôi.
Nhưng mà cái kết quả chúng ta đạt được cho Liên Hợp Quốc.
Cũng như là cho đất nước chúng ta thì cũng rất là lớn.
Trước hết là về chính trị.
Thì đây là những cái nét lớn của đối ngoại quốc phòng.
Trong thời gian vừa qua.
Và tôi muốn nhắc lại, có cái sự phát triển vượt bậc.
Như trong khoảng hơn 10 năm nay.
Là nhờ cái chủ trương lãnh đạo của Đảng.
Nó thể hiện ở cái nghị quyết Trung ương 8 khóa 9.
Về cái chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Khi mà trong một cộng đồng quốc tế.
Thì Việt Nam không thể chỉ đảm bảo lợi ích của mỗi nước mình.
Mà không tính đến lợi ích của những nước khác.
Đương nhiên là trong đấu tranh và hợp tác.
Sẽ có những lúc xảy ra sự va chạm.
Vậy thì phương châm của chúng ta xử lý trong những trường hợp này.
Thứ trưởng có thể nói cụ thể hơn.
Không phải là đôi khi xảy ra va chạm.
Mà trong quá trình phát triển thì lúc nào cũng xảy ra va chạm.
Và cọ sát về lợi ích, cọ sát về chiến lược.
Vì chúng ta hội nhập.
Và trong một cái thế giới đầy những cái lợi ích nó khác nhau.
Thì luôn luôn chúng ta xảy ra những cái va chạm, những cái cọ sát.
Thì làm thế nào để mà chúng ta giữ được một cái ổn định?
Thì cái điều quan trọng nhất là chúng ta giữ được độc lập tự chủ.
Giữ được cái cân bằng chiến lược.
Không ngả bên nào.
Không theo bên nào để chống bên nào.
Không thiên vị bên nào.
Và cái bên mà chúng ta quan trọng nhất đối với chúng ta.
Mà vĩnh viễn quan trọng là chúng ta.
Đó là bên chính chúng ta.
Lợi ích của đất nước ta là quan trọng nhất.
Và nếu như vậy thì chúng ta sẽ tránh khỏi cái cạnh tranh chiến lược.
Của các nước lớn hiện đang diễn ra.
Và chúng ta giữ được một cái cân bằng để chúng ta phát triển.
Thì đây cũng là chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Thế thì nhưng mà trong cái quá trình cọ xát ấy.
Thì cũng sẽ có những cái khác biệt lớn.
Thậm chí khác biệt dẫn đến là khả năng có thể xảy ra xung đột.
Thì cái kiên trì của chúng ta là chúng ta kiên quyết.
Nhưng mà chúng ta kiên trì bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc bằng biện pháp hòa bình.
Nhưng mà trên cơ sở sức mạnh của toàn dân tộc.
Mà trong đó đặc trưng là sức mạnh quân sự.
Thì chúng ta phải giữ được cái sức mạnh ấy.
Về mặt ổn định chính trị xã hội.
Phát triển về kinh tế, khoa học công nghệ, văn hóa.
Và quân đội phải vững mạnh.
Tinh gọn nhưng mà vững mạnh.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có tiếng nói.
Để giải quyết những vấn đề khác biệt.
Những vấn đề bất đồng bằng biện pháp hòa bình.
Và không để xảy ra xung đột.
Ngoài những xung đột về mặt lợi ích.
Thì quá trình hội nhập còn xuất hiện.
Những âm mưu chống phá từ bên ngoài.
Vậy chúng ta đã chủ động phát hiện.
Và ngăn chặn những nguy cơ đối với đất nước như thế nào?
Trước hết, tôi nói về khía cạnh đối ngoại.
Khi anh càng mở rộng đối ngoại, anh càng hội nhập.
Thì anh càng có nhiều nguy cơ đến với anh hơn.
Kể cả nguy cơ cố tình.
Các cái thách thức an ninh truyền thống.
Lẫn các thách thức an ninh phi truyền thống.
Cái nguy cơ là càng ngày nó càng nhiều.
Nhưng mà cũng cái quá trình hội nhập ấy.
Thì chúng ta lại càng có điều kiện.
Để dự báo trước các nguy cơ ấy.
Quan trọng đầu tiên là phải dự báo trước cái nguy cơ đấy.
Trong cái bối cảnh hiện nay mà dự báo chiến lược sai lầm.
Hoặc là có những cái sai lầm về chiến lược là không chữa được.
Hay có thể nói là nói đúng hơn là rất khó chữa.
Chúng ta không được để bất ngờ trong mọi tình huống.
Đấy là cái điều đầu tiên.
Đấy là cố gắng của cả hệ thống chính trị.
Trong đó quân đội cũng phải đảm bảo là không bị bất ngờ.
Về những vấn đề quốc phòng, quân sự.
Và những vấn đề lớn của đất nước.
Cái thứ hai mà để mà chúng ta đối phó mọi nguy cơ.
Theo những gì mà chúng tôi nhìn nhận trong khoảng 20 năm gần đây.
Quan trọng nhất là ổn định chính trị xã hội.
Đất nước mà ổn định thì nguy cơ nào chúng ta cũng vượt qua.
Và thực tế đã chứng minh rồi.
Chắc các đồng chí thấy là thời gian vừa qua.
Chúng ta cũng rất nhiều thách thức.
Rất nhiều cái thời điểm mà chúng ta tưởng rằng là có thể.
Là sẽ có những cái chuyện nó không bình thường xảy ra.
Nhưng mà chúng ta vượt qua được.
Đó chính là cái ổn định chính trị xã hội.
Cái lòng dân ủng hộ chính sách của Đảng, Nhà nước.
Cái đó là quyết định mọi vấn đề.
Kể cả những vấn đề bảo vệ Tổ quốc.
Chứ không chỉ là vấn đề xây dựng đất nước.
Một cái thứ ba nữa là gì?
Là các cái lực lượng.
Các cái đặc biệt là quân đội.
Thì phải giữ được cái phẩm chất chính trị.
Trung thành, tuyệt đối chấp hành sự lãnh đạo của Đảng.
Thì nếu mà với ba cái yếu tố lớn như vậy mà chúng ta làm tốt.
Thì chúng ta không loại trừ những cái nguy cơ đến với chúng ta.
Nhưng chúng ta tin.
Là chúng ta sẽ vượt qua được.
Chúng ta hóa giải được.
Mà tôi nhắc lại là hóa giải được.
Mà không cần phải tiến hành chiến tranh mới là cái mục tiêu cao nhất.
Năm 2020 thì thế giới dự báo là có nhiều biến động.
Và đó cũng là năm mà chúng ta làm chủ tịch ASEAN.
Vậy thì Bộ Quốc phòng Việt Nam đã xác định điểm nhấn.
Trong năm ASEAN 2020 trong lĩnh vực quân sự quốc phòng là gì?
Trong ASEAN thì chúng ta đề ra một cái chủ trương.
Để mà tránh cái bất đồng xung đột.
Để mà có được cái hòa bình.
Nó thể hiện trong cái bài phát biểu của Đại tướng Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Ở hội nghị Shangri-La vừa rồi.
Đấy là gì?
Là phải tạo dựng không khí hòa bình.
Phải đấu tranh trên tinh thần đối tác.
Và với cái trách nhiệm cộng đồng.
Tức là chúng ta phải tạo dựng không khí hòa bình bằng các cái mối quan hệ.
Chúng ta phải ngồi với nhau để đấu tranh về những vấn đề khác biệt trên tinh thần đối tác.
Đối tác là cùng có lợi.
Đối tác là cùng thắng.
Chứ nếu mà nhất định anh màu xanh mà tôi màu đỏ.
Hay anh phải trắng hay tôi phải đen thì cũng chỉ dẫn đến là xung đột thôi.
Phải nhìn nhận cái lợi ích của các quốc gia như bảo vệ lợi ích của mình.
Và thứ ba là không chỉ cái chuyện của lợi ích của ta hay là cái của người ngồi đối diện.
Mà chúng ta phải tính đến lợi ích của cả cái cộng đồng.
Cộng đồng khu vực, cộng đồng quốc tế.
Như vậy chúng ta đã đáp ứng được yêu cầu là tuân thủ luật pháp quốc tế.
Chúng ta đáp ứng được yêu cầu là bảo vệ được lợi ích quốc gia dân tộc.
Nhưng đồng thời chúng ta không gây những cái xung đột với các cái quốc gia khác.
Thưa ông, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã từng phát biểu chỉ đạo.
Là cần xây dựng vị thế và tâm thế mới của Việt Nam trong xử lý quan hệ với các nước.
Cả song phương cũng như đa phương.
Đặc biệt là trong những vấn đề thuộc lợi ích cốt lõi của Việt Nam.
Đòi hỏi là chúng ta phải thể hiện tiếng nói mạnh mẽ hơn.
Và lập trường đối ngoại tích cực hơn, trước hết là ở trong khu vực.
Vậy thì trong thời gian tới, công tác đối ngoại quốc phòng sẽ được triển khai như thế nào?
Để có thể bám sát với quan điểm này.
Trước hết tôi nghĩ là cần phải nhận thức đúng và đầy đủ.
Và sau đó thì quán triệt những cái ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Vào cái hoạt động cụ thể của tất cả các ngành, trong đấy có quân đội.
Với đối ngoại quốc phòng thì chúng ta cần được nhận thức được vị thế mới của đất nước.
Của quân đội thì tôi hiểu theo hai mặt của nó.
Thứ nhất ấy, cái vị thế mới của chúng ta là đất nước chúng ta.
có một nghĩa là quân đội
Đồ phát triển như đồng chí Tổng Bí thư nói là chưa bao giờ mà lớn.
Chưa bao giờ mà mạnh mẽ như ngày hôm nay.
Đồng chí Tổng Bí thư cũng đã nói như vậy.
Và chúng ta phải nhận thức được cái sự lớn mạnh của đất nước.
Để chúng ta thấy rằng mỗi một nhiệm vụ thì nó đều có cái yêu cầu cao hơn.
Rộng lớn hơn mới theo kịp cái phát triển của đất nước.
Thì đấy là một mặt của vấn đề.
Nhưng mặt nữa chúng tôi nhận thức ấy, là chúng ta lớn đến đâu.
Chúng ta mạnh đến đâu thì chúng ta vẫn giữ được cái chính sách hòa bình tự vệ của chúng ta.
Chúng ta không uy hiếp một ai.
Chúng ta không gọi là gây ra gọi là tổn thương bất kỳ một cái nước nào.
Về cái quá trình phát triển của chúng ta, kể cả về quân sự quốc phòng.
Nó cộng hưởng với cái sự phát triển chung của khu vực.
Chứ làm không làm là gây khó khăn cho cái sự phát triển hòa bình ổn định.
Thì để thực hiện được cái điều ấy thì tôi nghĩ điều quan trọng nhất.
Như tôi đã nói là phải có cái nhận thức đúng.
Thứ hai là chúng ta phải rất chủ động.
Trong đối ngoại cũng như đối nội thôi.
Mà anh để bị người ta dắt thì dù anh có cứng đến mấy thì anh cũng bất lợi.
Và tốt nhất anh hãy đưa ra những cái sáng kiến của mình.
Anh chủ động đưa ra những cái mục tiêu chung của cả khu vực.
Và cái mục tiêu ấy, cái sáng kiến ấy mà nó phù hợp với cái lợi ích chung.
Thì tất nhiên là người ta sẽ đồng tình.
Và như vậy chúng ta sẽ làm chủ được tình hình.
Và cái thứ ba như tôi cũng đã từng nói.
Là chúng ta phải coi trọng cái công tác nghiên cứu.
Chúng ta phải nắm bắt được cái diễn biến của tình hình.
Và chúng ta không được để bất ngờ.
Ở đây nó thế giới bây giờ các đồng chí mà xem trên mạng thì thấy là.
Hoặc là trên báo chí thì nó vô vàn thông tin.
Và cái biến động thế giới từ văn hóa, kinh tế, quân sự, quốc phòng, khoa học công nghệ.
Cái thời đại 4.0 này tốc độ nó vô cùng nhanh.
Từ một cái bản vẽ cho đến một quả tên lửa.
Trước đây là 10 năm.
Bây giờ chỉ có khi mấy tháng thôi.
Thì cái đấy chúng ta phải nắm bắt được cái sự phát triển chung để mà chúng ta ứng phó.
Và chúng ta luôn luôn nhớ cái câu của Bác Hồ là dĩ bất biến ứng vạn biến.
Chúng ta không chạy theo bất kỳ ai.
Chúng ta giữ lấy những cái giá trị cốt lõi của đất nước, của dân tộc.
Và chúng ta tạo ra cái môi trường phù hợp với phát triển chung của khu vực.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo như thường lệ, tiểu mục Việt Nam yêu thương sẽ tiếp tục chương trình. You have just watched Vietnam Story, the Amazing Vietnam section will now begin.
Lịch sử Việt Nam là lịch sử của các cuộc chiến tranh.
Nhưng đó cũng là lịch sử của hòa bình.
Chúng ta muốn hòa bình.
Hoàn toàn hòa bình và chẳng gì hơn ngoài hòa bình.
Thậm chí nếu chúng ta có phải chiến đấu, chúng ta cũng sẽ đạt được nó.
Vì nước chúng ta, nước những người chưa bao giờ khuất.
Lớp lớp thế hệ cha ông đến thời đại Hồ Chí Minh hôm nay.
Người Việt Nam đều quyết tâm cố gắng cao nhất nhằm giữ môi trường hòa bình.
Ngăn chặn chiến tranh, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ chủ quyền.
Khát vọng lớn nhất của dân tộc ta là hòa bình.
Nhưng bản lĩnh và nội lực của dân tộc Việt Nam là hòa bình không lệ thuộc.
Không làm nô lệ cho bất kỳ ai.
Đó là kế sách bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa bằng biện pháp hòa bình.
Đất nghèo nuôi những anh hùng, chìm trong máu lửa lại vùng đứng lên.
Đạp quân thù xuống đất đen, súng gươm vứt bỏ lại hiền như xưa.
Trong giai đoạn đổi mới, công tác hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng được Đảng ta hết sức coi trọng.
Hội nghị Trung ương 8 khóa 11 đã ban hành nghị quyết về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Trong đó, xác định bảo vệ Tổ quốc gắn liền với bảo vệ hòa bình.
Chúng ta phải bảo vệ Tổ quốc từ.

Đối ngoại quốc phòng là một mặt trận.
Một lĩnh vực bảo vệ Tổ quốc bằng biện pháp hòa bình.
Gắn với ba mục tiêu chung của bảo vệ Tổ quốc và là nhiệm vụ của Bộ Quốc phòng, của quân đội.
Hoạt động đối ngoại quốc phòng là để bảo vệ lãnh thổ, bảo vệ độc lập, bảo vệ chủ quyền của đất nước.
Đối ngoại quốc phòng để bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Trong đó, tập trung bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ đảng, bảo vệ nhân dân.
Và đối ngoại quốc phòng để bảo vệ hòa bình bền vững cho đất nước.
Nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Đồng thời tranh thủ điều kiện từ bên ngoài để xây dựng quân đội.
Chúng ta giữ hòa bình, hữu nghị với những nước bạn bè.
Hòa bình, hữu nghị để tranh thủ nhận được sự ủng hộ của các quốc gia khác trên thế giới đối với sự nghiệp xây dựng đất nước Việt Nam.
Chúng ta đấu tranh một cách minh bạch, thẳng thắn với những quốc gia bất đồng về lợi ích quan điểm.
Trong đó có quan điểm về chủ quyền.
Chính trị.
Và những quan điểm khác liên quan đến quân sự, quốc phòng.
Chúng ta là bạn của các nước trên thế giới.
Chúng ta là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Thông qua quan hệ hợp tác quốc tế trong lĩnh vực quốc phòng.
Chúng ta đã xây dựng lòng tin của các quốc gia và tổ chức quốc tế đối với Việt Nam.
Từ đó giúp ta thêm bạn, tăng sự đồng thuận, giảm sự bất đồng.
Giảm các nguy cơ có thể dẫn đến xung đột, gây tổn hại đến lợi ích quốc gia dân tộc.
Góp phần giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Khi gắn được lợi ích của mình vào lợi ích của khu vực và thế giới.
Chúng ta đã tạo ra những đột phá chiến lược.
Nhờ đó chúng ta thu hút được những lợi thế từ bên ngoài, tận dụng sự phát triển chung của thế giới.
Những mặt tích cực của tình hình quốc tế và khu vực có lợi cho quốc phòng.
Và nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời chúng ta vẫn giữ được độc lập, tự chủ và thế cân bằng chiến lược.
Tạo sự ổn định chính trị, xã hội, kinh tế cho đất nước để tiếp tục phát triển.
Dù trong khu vực và trên thế giới có nhiều biến động.
Hoạt động đối ngoại quốc phòng cũng tham gia hết sức tích cực vào các cái diễn đàn của khu vực.
Như là ARF, như là các cái hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng của ASEAN, Bộ trưởng Quốc phòng mở rộng.
Thì có thể nói đây là cái kênh hết sức quan trọng để tạo nên cái đoàn kết trong ASEAN.
Cái vai trò trung tâm của ASEAN.
Bởi vì ASEAN cũng có một cái cơ chế là cơ chế của các bộ trưởng quốc phòng trong ASEAN.
Và Bộ trưởng Quốc phòng mở rộng. Đây là một cái cơ chế là cũng không có cơ chế nào trên thế giới có được.
Ngay vào giờ phút này, hòa bình và an ninh thế giới.
Vẫn đang phải đối mặt với nhiều thách thức an ninh mới.
Đang xen giữa thách thức an ninh phi truyền thống và an ninh truyền thống.
Nhiều vấn đề vượt ra ngoài dự báo thông thường.
Không phải lúc nào hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế cũng được tôn trọng.
Khi lợi ích cục bộ, chủ nghĩa đơn phương được đẩy cao.
Khi lòng tin và sự thuận hòa giữa các nước lớn bị đóng băng.
Sẽ đồng thời tạo ra những cơn sóng ngầm, đe dọa an ninh, lợi ích.
Và gây ra quan ngại cho các quốc gia còn lại.
Những khác biệt lớn về lợi ích, toan tính chính trị là rào cản quá lớn.
Để có thể tháo gỡ những nút thắt cho nền hòa bình bền vững của nhân loại.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế như hiện nay.
Các vấn đề liên quan tới quốc phòng, an ninh của đất nước.
Ngày càng liên kết chặt chẽ với các cái vấn đề về an ninh của các nước láng giềng.
Của khu vực và quốc tế.
Do đó, hợp tác quốc phòng.
Với các đối tác có thể giải quyết hiệu quả các vấn đề an ninh có liên quan.
Dĩ bất biến, ứng vạn biến.
Bài học quý báu của Chủ tịch Hồ Chí Minh cần được vận dụng linh hoạt.
Sáng tạo trong hoạt động đối ngoại quốc phòng hiện nay.
Sự bất biến, đó là lợi ích chính đáng của chúng ta được lịch sử thừa nhận.
Được luật pháp quốc tế thừa nhận và được cộng đồng quốc tế thừa nhận.
Ứng vạn biến. Đó là diễn biến của tình hình khu vực.
Trong quan hệ của ta với các nước.
Mối quan hệ với các nước lớn, nước láng giềng.
Luôn luôn đặt ra cho chúng ta nhận thức về vấn đề lợi ích.
Điều gì có lợi và điều gì bất lợi?
Khi nắm chắc điều bất biến, chúng ta có thể lựa chọn điều có lợi.
Không ai có thể ép chúng ta đi ngược.
Miễn đó là những gì hợp với luật pháp quốc tế và đạo lý của thời đại.
Có thể nói, công tác đối ngoại quốc phòng.
Đã phát huy tốt sức mạnh tổng hợp.
Tiến hành tích cực, chủ động, có hiệu quả.
Trở thành một trong những bộ phận quan trọng.
Trong hoạt động đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Góp phần bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Giữ vững môi trường hòa bình để phát triển đất nước.
Với nhận thức sâu sắc rằng thế giới hiện nay.
Đang phải đối phó với những vấn đề toàn cầu.
Mà không một nước nào có thể tự đứng ra giải quyết được.
Việt Nam đã và đang mở rộng quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Song phương và đa phương.
Hợp tác chặt chẽ với các nước.
Các tổ chức quốc tế và khu vực.
Chúng ta phải có tiếng nói mạnh mẽ hơn về các vấn đề đối ngoại.
Các vấn đề lợi ích quốc gia dân tộc.
Các vấn đề liên quan tới quan điểm.
Chủ trương, đường lối đối ngoại của Đảng.
Chúng ta phải chủ động để thực hiện nhiệm vụ đối ngoại.
Vì lợi ích của chính chúng ta.
Không bao giờ bị động chờ các nước khác.
Chúng ta phải chủ động với sự chuẩn bị.
Rất kỹ.
Càng về những vấn đề có tính nguyên tắc.
Chúng ta phải chủ động đưa ra các sáng kiến.
Các vấn đề đảm bảo cho lợi ích của Việt Nam.
Nhưng cũng phù hợp với lợi ích chung.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc đường lối đối ngoại.
Độc lập tự chủ của Đảng.
Đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả đối ngoại quốc phòng.
Chú trọng hợp tác quốc phòng song phương.
Đi vào chiều sâu.
Kịp thời xử lý các vấn đề nảy sinh.
Góp phần bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ.
Lợi ích quốc gia dân tộc.
Chủ động tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Tăng cường công tác thông tin đối ngoại quốc phòng.
Gắn chặt đối ngoại quốc phòng với đối ngoại của Đảng.
Góp phần nâng cao vị thế.
Uy tín quốc tế của đất nước và quân đội.
Quán triệt sâu sắc đường lối đối ngoại độc lập tự chủ của Đảng.
Chúng ta sẽ không ngừng đẩy mạnh.
Và nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại quốc phòng.
Góp phần bảo vệ vững chắc độc lập.
Toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Và xây dựng quân đội ngày một vững mạnh.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đặt ra yêu cầu.
Nhiệm vụ rất cao.
Đòi hỏi phải tiếp tục vận dụng.
Phát huy truyền thống.
Đổi mới tư duy.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi quan điểm.
Phương châm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc từ sớm.
Từ xa bằng biện pháp hòa bình.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
And gentlemen, that is the end of today's Foreign Affairs Magazine show by Nhân Dân TV. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking.
Forward to receiving your feedback and messages.
Hình Nhân dân. Hoặc địa chỉ email tạpchidna@gmail.com. Or via our email address at tapchidn.